Lúc 20 h ngày hôm qua 18 tháng 6, lực lượng công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự tại thành phố Tam Kỳ.
Đây là đối tượng đang thụ án giết người và trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước đó vào tối ngày 3 tháng 6, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã xác nhận phạm nhân Triệu Quân Sự phạm tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ.
Đang thụ án tại trại giam T10 quân khu 5 đã trốn khỏi trại giam.